Bạn Thành Long ở Hà Nội, bạn có hỏi này. Tôi rất là ngạc nhiên khi mà biết là anh Vinh có thể ngắm bắn bằng cả hai mắt trong khi anh bị cận nặng.
Xin hỏi là khi anh bị cận thì có.
Cái độ cận của anh ạ có nặng không và?
Nó là bao nhiêu? Điều đó ảnh hưởng như thế nào đến việc luyện tập của anh?
Và anh khắc phục cái điểm yếu đó của mình như thế nào?
Tôi thì bị cận khoảng.

Cái điều mà quan trọng nhất là tôi khắc phục bằng cách là mình sẽ phải đeo kính.
Thì khi đeo kính thì.
Mắt tôi lại trở lại bình thường.
Khi là tôi tập luyện thì tôi phải đeo kính.
Cái khắc phục mà khi mở hai mắt ấy, thì tôi cũng đã giải thích là đó là một thói quen.
Có nhiều người thì không thể nhắm được hai mắt.
Không phải mở hai mắt ra để ngắm bắn. Nhưng mà với tôi thì trước đây thì tôi cũng đã ngắm một mắt.
Và bây giờ là tôi.
Đã lâu rồi thì tôi đã làm quen với cái việc này, thì đó là thói quen thôi.
Đó là thói quen.
Đó là những chia sẻ.
Mà anh Hoàng Xuân Vinh đã vừa giải đáp những thắc mắc từ phía một số những bạn đọc. Và một bạn đọc nữa.
Bạn khán giả nữa ở Ninh Bình đó là bạn Xuân Trường.
Bạn cũng lại hỏi đến vấn đề về sức khỏe của anh một chút ạ. Ngoài bị cận thị ra thì.
Anh còn vấn đề sức khỏe nào ảnh hưởng đến tập luyện và thi đấu môn bắn súng hay không?
Thực ra tôi rất là ngoài cái bắn súng thì tôi cũng tham gia như chơi một số môn thể thao.
Và thường xuyên thì.
Cái dịp mà không tập luyện thì tôi.
Thích cái môn thể thao là tôi hay bơi lội.
Thứ nhất, bơi lội thì là một cái môn thể thao mà thả lỏng cơ thể rất là tốt, bởi vì đối bắn súng thì lại là.
Các cơ bắp thì các cái nhóm cơ bị.
Bị co cứng thì.
Tôi chọn môn thể thao đó là bơi lội để thả lỏng và cũng tốt cho cái hệ hô hấp của mình.
Thì thực ra thì tôi cũng là một cái người mà đưa ra những cái nguyên tắc tập luyện buổi sáng, buổi chiều.
Thường xuyên là tôi phải tập luyện thêm các môn khác.
Là ngoài cái môn chính của mình thì anh cũng có thể tham gia một số những bộ môn thể thao khác để rèn luyện thể lực. Thì mình thích chơi môn thể thao khác. Dạ vâng.
Và một câu hỏi tiếp theo của bạn Quốc Khánh đến từ thành phố Hồ Chí Minh ạ. Ngay lúc này.
Anh đã trải qua rất nhiều cuộc thi đấu quốc tế nên chắc chắn là có rất nhiều kinh nghiệm.
Vậy lần đầu tiên đi thi đấu quốc tế anh có bị run hay không?
Anh có thể chia sẻ bí quyết với các vận động viên trẻ là làm thế nào để tự tin khi thi đấu tại các đấu trường lớn?
Đây là một câu hỏi có lẽ là cũng rất là hay.
Tôi nhớ thì tôi tham gia cái đầu tiên vào năm 2001, bấy giờ là cái giải đấu quốc tế đầu tiên của tôi.
Là đó là SEA Games tại Malaysia.
Thì bây giờ cái tôi đứng trong đội hình vai trò là vị trí thứ.
Của đội hình.
Cùng với anh Nguyễn Mạnh Tường và anh.
Anh Trần Quốc Cường.
Anh gặp Phạm Cao Sơn.
Bây giờ thì lúc bấy giờ thì khi mà vào thì tôi là một người là mới.
Và bước vào một cái sân chơi như SEA Games ấy, thì.
Mình cảm tưởng là cũng thấy rất choáng ngợp.
Rồi cái không khí cũng như là không gian rồi rất là nhiều.
Các cái phóng viên báo đài, báo chí.
Do vậy mà thật sự là cái lần đấy là lần đầu tiên tôi tham gia, có lẽ là một cái.
Xuất hiện những cái trạng thái mà nó là rất là hồi hộp.
Và thành tích thì lúc bấy giờ thì không được cao lắm, nhưng mà cũng đã góp phần.
Vào cái thành tích chung của.
Đoàn thể thao bắn súng thì là cũng giành được tấm huy chương vàng đồng đội.
Thì đó là một cái cảm giác mà ngay ngay cả trưởng đoàn bấy giờ là bác Văn Hùng cũng nói tôi là thực ra thì tôi.
Có cái khả năng rất tốt trong tập luyện nhưng mà.
Cái đấu trường quốc tế là một cái.
Một cái gì đó nó rất là mới và cần phải có sự rèn luyện.
Thì tôi còn nhớ bác cũng đã nói và đánh giá như vậy.
Thì tôi về sau này thì tôi nghĩ là cái qua quá trình thi đấu và.
Tiếp theo tham gia nhiều các cái giải đấu thì dần dần cái bản lĩnh cũng như là cái.
Trạng thái của mình nó sẽ tốt hơn.
Dạ vâng, xin được cảm ơn anh đã cùng chia sẻ những cái ý kiến của mình.
Cho thắc mắc của bạn khán giả Quốc Khánh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và bạn Tạ Hồng Nhung ở Cẩm Phả, Quảng Ninh thì lại có một cái câu hỏi rất là thú vị khác. Đây là một bạn nữ ạ.
Thưa chú Hoàng Xuân Vinh, con là con gái nhưng rất thích thể thao, nhất là bắn súng.
Con muốn hỏi là con có thể học môn này ở đâu? Con năm nay 11 tuổi thì có học được không ạ?
Hay phải chờ đến khi nào mới được học ạ? Con cảm ơn chú.
Xin chào chào con.
Chú có thể trả lời tức là.
Với con là.
Nếu mà mua bán súng thì.
Niềm đam mê, miễn là con có niềm đam mê bắn súng, đó là một cái rất là tốt.
Tuy nhiên là ở độ tuổi 11 ý, thì hơi nhỏ và hơi sức của con là hơi hơi hơi có thể là.
Hơi kém một chút để có thể giữ được một khẩu súng. Nhất là con gái nữa đúng không? Con gái.
Cho nên là tôi cũng xin trả lời với cháu rằng là.
Nếu con có đam mê với môn này, với cái môn bắn súng thì.
Con cố gắng chờ đợi vài năm nữa, có thể là ở độ tuổi 14 hoặc 15 con có thể tham gia nội dung này rất tốt.
Dạ vâng, đó là chia sẻ của anh Hoàng Xuân Vinh với cháu Tạ Hồng Nhung.
Có thể chờ vài năm nữa thì cũng có thể.
Cháu có thể tham gia cũng như học bộ môn này đúng không ạ? Với bạn Lưu Hồ Đạt, Lưu Hồ An ở Đà Lạt.
Thì bạn lại đưa ra một câu hỏi như sau ạ.
Tôi rất xúc động khi đọc báo và được biết là mỗi năm anh chỉ được về nhà 3 đến 4 lần.
Quả thật anh đã phải hy sinh rất nhiều cho thể thao.
Anh có mong ước gì cho gia đình nhỏ của mình?
Trong 10 năm thi đấu, hơn 10 năm gần chuyên nghiệp thì.
Có lẽ là những cái.
5 năm, 6 năm gần đây thì tôi thường xuyên đi xa nhà và.
Cái điều quan trọng là tôi không có thời gian để chăm sóc gia đình, thì đó là một cái thiệt thòi đối với gia đình.
Của tôi. Tôi biết điều đấy nhưng mà đó là công việc và.
Tôi có một người vợ và các.
Người thân trong gia đình tôi chia.
Sẻ cái khó khăn đó của tôi.
Thì đó là một cái mà tôi rất là.
Và để đạt được.
Cái mong ước của mình.
Một năm thì có nếu mà như.
Có những năm thì phải.
Đi khoảng độ 10 đến 11 lần.
Thì có nghĩa là.
Một năm thì tôi chỉ về được.
Nhà khoảng 4 tháng.
Tính thời gian ra thì khoảng 4 tháng.
Có những năm thì.
Chỉ ít hơn nữa.
Hoặc có năm thì khoảng.
Được 6 tháng.
Thì đó là cái thời gian, thì có thời gian khi mà tôi.
Về thì tôi sẽ.
Lại dành thời gian cho gia đình nhiều hơn.
Còn lại thì.
Chủ yếu là tập trung vào công việc.
Vâng, như vậy là với.
Để mà anh có thể yên tâm được.
Hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Cũng như là do cấp trên giao, đúng không ạ?
Thì phải có một cái hậu phương vững chắc.
Và trong những ngày qua thì chắc chắn mọi người cũng đã nhìn thấy.
Hình ảnh của gia đình anh.
Của bà xã cũng như các con.
Đã cùng rất là hạnh phúc.
Khi mà đón anh trở về.
Giữa vòng vây của rất nhiều người.
Khán giả hâm mộ.
Và thế này đấy ạ.
Tú có đọc ở đâu đó trên báo.
Có nói rằng anh có chia sẻ rằng là.
Anh cũng rất là bất ngờ.
Anh thấy vất vả khi mà thoát khỏi ra cái vòng vây.
Của những người hâm mộ đón anh.
Cũng như là.
Chúc mừng anh khi mà anh trở về đến sân bay Nội Bài.
Một cơ hội nhỏ thôi.
Anh cái cảm giác lúc đó đã bao giờ.
Anh đã bao giờ.
Anh đã phải vất vả.
Vượt qua cái vòng vây như vậy chứ?
Thật sự là tôi hơi bất ngờ.
Vui và xúc động.
Nhưng mà cũng hơi vất vả.
Đúng là rõ ràng là.
Bởi vì tôi không nghĩ là.
Cả đoàn thể thao.
Đoàn bắn súng.
Và cá nhân tôi được người hâm mộ.
Và đồng nghiệp.
Đón chào như vậy.
Cùng có các đồng chí lãnh đạo.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Và các cấp.
Đã ra sân bay đón.
Và cái cảm xúc tuy có mệt.
Và có vất vả một chút.
Nhưng mà tôi cảm thấy là xúc động.
Và hạnh phúc.
Bởi vì không chỉ cá nhân tôi.
Thì tôi nghĩ rằng là đó là một cái.
Niềm vinh dự.
Của cả bắn súng Việt Nam.
Những người tham dự.
Đoàn thể thao Việt Nam tham dự Olympic.
Thì đó là một cái mà niềm hạnh phúc.
Có thể nói là.
Tôi rất cảm ơn mọi người đã dành cái tình cảm đấy cho.
để cho đoàn thể thao việt nam
Cho cá nhân tôi.
Vâng, xin cảm ơn anh.
Và một trong những người hâm mộ đó của anh có đưa ra câu hỏi như sau ạ.
Bạn Hà An, bạn có hỏi rằng là.
Anh đã chiến đấu với việc bị cận thị.
Suy tim như thế nào để duy trì phong độ đỉnh cao?
Suốt những năm vừa qua.
Thực ra thì tôi xin đính chính lại là.
Tôi chỉ bị cận thị thì có nhưng mà suy tim thì không.
Thì thực ra thì mọi người cứ nói rằng là.
Tôi suy tim.
Nếu mà suy tim thì không thể nào mà.
Mà có thể tham gia được trận đấu đỉnh cao như vậy.
Bởi vì là bạn biết rằng là đối với.
Những cái lúc mà hồi hộp thì.
Cái hệ tuần hoàn của mình.
Rất là hoạt động rất mạnh.
Và như vậy thì sẽ là ảnh hưởng đến sức khỏe.
Rõ ràng là tôi sẽ không thể đáp ứng được.
Xin đính chính lại như vậy.
Vâng, thưa quý vị.
Có lẽ đây cũng là một thông tin rất là thú vị.
Nếu như quý vị đã đọc trên các thông tin.
Báo chí và một số.
Những phương tiện khác trong thời gian vừa qua.
Do chính nhân vật chính.
Đã vừa đính chính rồi.
Anh có vấn đề về mắt, về cận thị.
Nhưng mà về suy tim thì rõ ràng là không, đúng không ạ?
Và đây cũng là một cái tin vui cho tất cả.
Những độc giả, những người hâm mộ.
Đối với lại xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Và một câu hỏi tiếp theo ạ.
Thưa anh Hoàng Xuân Vinh, theo em được biết là những người bị.
Vâng, đây là một bạn khán giả.
Cũng đã tìm hiểu về.
Anh Hoàng Xuân Vinh trong thời gian vừa qua.
Bạn có nói rằng thế này, với cái cường độ tập luyện.
Như vậy. Và.
Với cái lịch tập.
Thường xuyên và căng thẳng như vậy thì.
Cái chế độ dinh dưỡng và chế độ ăn uống của anh.
Thì anh sắp xếp như thế nào?
Có thể chia sẻ với lại độc giả của báo.
Sức khỏe đời sống ạ? Để có thể giữ được.
Cái thể lực của mình được tốt ạ.
Giữa tập luyện và tham gia.
Tập thể lực, tập thêm các môn thể thao khác.
Thì rõ ràng là mình phải có.
Một cái nguyên tắc và lên một cái kế hoạch.
Thì ngoài cái việc quy định của.
Đoàn ra, của huấn luyện viên.
Trực tiếp thì tôi cũng.
Nhận thức được.
Là đối với cái việc.
Nghề nghiệp của bản thân mình.
Mình muốn đạt được.
Một cái thành tích cao.
Ngoài việc tập luyện và rèn luyện ra.
Thì cái chế độ dinh dưỡng cũng rất là quan trọng.
Cũng nhiều năm tôi cũng đã phải.
Cũng ý thức được.
Những cái thời điểm nào tôi sử dụng những.
Những cái dinh dưỡng.
Có thể tăng cường thêm.
Những cái Vitamin và chất khoáng vào cơ thể.
Và nhất là trong lúc thi đấu thì.
Trước trước và trong.
Và sau khi thi đấu.
Thì chúng tôi đều.
Có cái sự nghiên cứu.
Cũng như là dùng các cái thực phẩm như thế nào đấy.
Để tức là mình trong.
Những cái thực phẩm mình thích thì.
Không phải thực phẩm nào mình cũng.
Có thể hợp với khẩu vị mình thì mình ăn nhiều.
Nhưng mà thực ra thế thì nó có thể là không tốt.
Cho cơ thể và không tốt cho bắn súng.
Thì tôi phải kìm nén.
Cái việc đó bằng cách là mình phải ăn.
Làm sao đó giảm cái lượng ăn đi.
Có thể là tăng cái lượng Vitamin.
Hoặc là chất rau.
Hoặc là tinh bột.
Giảm cái lượng đạm trong người.
Vì nếu như thế thì nó sẽ không tốt.
Trong cái quá trình mà.
Hoạt động về thần kinh.
Và cái hệ tuần hoàn nó sẽ.
Bị ảnh hưởng.
Mà nếu như ảnh hưởng thì sẽ không có.
Bảo đảm được cái chuyên môn.
Và cũng liên quan đến cái chế độ ăn uống.
Chế độ dinh dưỡng đó của anh đối với.
Những cái vận động viên bắn súng như vậy.
Thì bạn Hoàng Hương Lan.
Ở địa chỉ là.
bạn cũng có thắc mắc như này ạ
Vận động viên bắn súng.
Luôn luôn đòi hỏi về sức khỏe thể lực.
Thì bạn nói rằng là.
Có khác về chế độ dinh dưỡng.
Cũng như chế độ tập luyện có khác nhiều.
So với các bộ môn khác không ạ?
Theo tôi thì nếu để mà.
Tính ra những cái.
Lượng calo và.
Để cho đáp ứng cho vận động viên bắn súng tập luyện.
Thì rõ ràng bắn súng thì có khác.
Hơn một số các cái.
Các môn thể thao khác.
Ví dụ như là các môn thể thao mà dùng sức mạnh nhanh.
Và sức mạnh của cơ bắp.
Thì họ phải có những cái.
Chế độ dinh dưỡng riêng.
Và đối bắn súng thì chủ yếu thường là.
Chúng tôi phải bổ sung những cái ví dụ như là.
Vitamin bổ về thần kinh.
Và hệ tim mạch.
Và đồng thời là khớp.
Cũng như là.
Các cái chất bổ cho mắt.
Thì đó là những cái mà.
Đặc thù riêng đối với bắn súng thì.
Chủ yếu là chúng tôi.
Dùng những cái thực phẩm.
Hoặc là những cái.
Bổ sung những cái.
Cái dinh dưỡng.
Nó tập trung vào bổ các cái.
Các cái cơ quan vậy.
Ngoài lề một chút thôi ạ.
Với bất cứ một vận động viên.
Đỉnh cao nào của thể thao Việt Nam.
Khi tham gia các đấu trường quốc tế.
Cũng như bản thân anh Hoàng Xuân Vinh cũng vậy.
Ngoài cái việc mà đối với cái bộ môn chính của anh.
Là bộ môn bắn súng.
Anh cũng có chia sẻ rằng là mình cũng tham gia thêm một.
Chơi thêm một số bộ môn thể thao khác.
Để vận động, để giữ thể lực.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta phải.
Thống nhất cũng như khẳng định với nhau.
Và đồng ý với nhau việc là cái tinh thần luôn luôn.
Cũng rất là quan trọng đối với bất cứ một vận động viên nào.
Trước mỗi giải đấu, đúng không ạ?
Vậy thì sau những cái giờ tập luyện như vậy thì.
Anh sẽ lựa chọn cho mình cái hình thức giải trí như thế nào?
Về tinh thần.
Tôi thì có một cái thói quen.
Là khi mà tập luyện hoặc là.
Thi đấu xong ấy thì.
Cái việc đầu tiên thì tôi.
Mình phải có một cái thư giãn.
Sau buổi tập hoặc sau.
Cái lần mà các cái giải đấu thì.
Tôi thường là có thể là.
Nghỉ ngơi về với gia đình.
Hoặc nếu không chưa về gia đình thì tôi.
Cũng dùng những hình thức như là mình nghe nhạc.
Xem phim, nghe nhạc gì đó.
Nhưng mà thực ra tôi cũng rất là hạn chế xem phim.
Bởi vì nó cũng ảnh hưởng đến mắt.
Thì chủ yếu là nghe nhạc thư giãn hoặc là.
Trò chuyện hoặc là.
Tôi có thể tham gia.
Thả lỏng bằng một môn thể thao.
Như tôi đã nói là thường xuyên là tôi muốn đi bơi.
Hoặc là tập.
Một số cái động tác yoga.
Dạ vâng, dòng nhạc anh hay nghe là gì ạ?
Tôi thích nghe cái dòng nhạc.
Trữ tình và nghe nhạc nhạc.
Quê hương đất nước.
Tại sao? Bởi vì.
Tú lại hỏi đến cái vấn đề này vì là.
Ngay đêm hôm qua thôi, khi mà.
Tìm hiểu một số những thông tin về Hoàng Xuân Vinh.
Thì Tú đã vô tình cũng được lắng nghe.
Một chút về.
Gọi là năng khiếu.
Âm nhạc của xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Quý vị các bạn thân mến.
Quý vị có thể theo dõi trên màn hình.
Theo dõi trên những hình ảnh trên báo.
Chúng ta có thể nhìn thấy một gương mặt của Hoàng Xuân Vinh.
Đôi khi lạnh lùng là vậy.
Nhưng mà biết đâu trong trái tim, trong sâu thẳm con người.
Lại là một con người cũng rất lãng mạn.
Bởi vì là anh cũng nói rằng anh thích nghe nhạc quê hương đất nước.
Và nghe nhạc trữ tình.
Vậy thì lúc này đây thì không biết được rằng là anh Hoàng Xuân Vinh.
Hãy dành thêm một tình cảm nữa cho những độc giả.
Của khán giả của báo Sức khỏe đời sống.
Bằng một cái giai điệu nào đó mà anh thích không? À, thực ra thì.
Lúc này.
Là xin lỗi.
Mọi người vì.
Cái họng tôi hơi hơi bị.
Có lẽ chắc là do uống.
Nước lạnh hay sao mà hơi bị.
Mà hơi bị đau.
Cổ họng rất là thông cảm.
Tôi có thể.
Một dịp nào đấy mà tôi phải.
Tôi sẽ chia sẻ với bạn.
Bằng một cái.
Bài hát nào đó là hợp lý.
Và sẽ tặng với độc giả.
Những cái bài hát mà tôi yêu thích.
Vâng ạ, thưa quý vị.
Có lẽ rằng là cùng với chúng ta luôn luôn.
Phải làm thế nào để cho sức khỏe của những xạ thủ của chúng ta.
Như anh Hoàng Xuân Vinh đây phải ở trạng thái tốt nhất.
Đúng không ạ? Không sao, chúng ta sẽ dành thêm thời gian.
Để cho tất cả quý vị đưa ra những thắc mắc.
Đối với lại anh Hoàng Xuân Vinh.
Còn nếu như quý vị mà muốn nghe thêm anh Vinh.
Có thể chia sẻ về âm nhạc cũng như là những thời phút.
Những câu hát của mình thì chắc chắn là quý vị.
Sẽ chờ trong thời gian tới thì anh Vinh.
Cũng sẽ chia sẻ với quý vị.
Quay trở lại với những câu hỏi.
Của quý vị độc giả đã gửi về cho chúng tôi.
Đó chính là bạn Phạm Nhật Hoàng.
Bạn có gửi câu hỏi như sau ạ.
Thưa anh, không thể không ghi nhận chiến thắng.
Đầy vẻ vang này, nhưng em xin phép được hỏi anh là.
Chiến thắng này là do.
Bản lĩnh hay là may mắn tạo nên.
Anh có thể chia sẻ rõ hơn được không?
Theo tôi thì.
Nó là một tổng lực.
Một cái sự tổng hợp của.
Để tạo nên một chiến thắng.
Nếu như mà nói về.
Chỉ nói về bản lĩnh.
Và khả năng của mình không.
Thì cũng chưa hoàn toàn là.
Hết được cái ý nghĩa.
Ở trong thể thao thì.
Ngoài cái việc mà vận động viên.
Cố gắng nỗ lực rèn luyện và tập luyện.
Thi đấu tốt nhưng mà trong.
Trong cái thi đấu tốt ý, thì.
Kết hợp được rất nhiều yếu tố và trong đấy là.
Cái yếu tố may mắn.
Và là không thể thiếu được.
Tuy nhiên là.
Đều có cái sự.
Giữa cái may mắn và cái sự rèn luyện.
Bản lĩnh của vận động viên thì.
Đầu tiên là về yếu tố con người.
Cái vận động viên đó phải rèn luyện.
Cùng với kết hợp giữa các.
Trao đổi với huấn luyện viên và.
Cái sự chấp hành tuyệt đối.
Trong một cái đấu pháp.
Với người thầy, người huấn luyện viên.
Người vận động viên đó có lúc.
Phải hóa thân vào.
Cái công việc của mình.
Hóa thân vào cái bài thi đấu đó.
Để mình có một cái.
Giây phút thăng hoa và cái xuất thần.
Thì có thể nó tạo lên một cái.
Sự may mắn. Và cái may mắn đó.
Một cái gì đó nói rất là vô hình.
Không nhìn rõ được nhưng mà.
Rõ ràng là đó là một cái sự.
Kết tinh của giữa.
Hài hòa giữa các cái.
Giữa yếu tố con người.
Bản lĩnh và.
Thiên thời địa lợi nhân hòa.
Như người ta đã nói. Dạ vâng. Tạo nên may mắn.
Chắc chắn là.
Trong tất cả mọi.
Trận đấu cũng như là.
Mỗi khi mà thi đấu thì.
Với cái sự bản lĩnh cũng như về yếu tố con người.
Rất là quan trọng đúng không ạ? Và kèm theo một chút.
May mắn nữa cũng sẽ đem lại thành công.
Cho bất cứ một vận động viên nào. Và.
Có một cháu.
Vâng, đây là gọi là cháu luôn đấy ạ, bởi vì.
Là vừa gửi về câu hỏi về cho.
Chú Hoàng Xuân Vinh.
Chú Vinh ơi, chú có thể cho cháu hỏi rằng là.
Bắn súng là môn thể thao cá nhân.
Những môn thể thao tập thể khác.
Vậy môn bắn súng đòi hỏi vận động viên.
Cần những tính cách nào để có thể chơi?
Bạn này hỏi rất là.
Hay và cũng là về vấn đề.
Chuyên môn đấy. Vâng.
Tôi xin trả lời như thế này.
Nếu như mà.
Đối với tính cách của vận động viên bắn súng thì.
Cái loại hình thần kinh của bắn súng.
Dành cho những vận động viên mà thì.
Thứ nhất là nếu có.
Quyết đoán mạnh mẽ nhưng mà.
Trầm tĩnh một chút. Cái này thì.
Có nhiều bạn vào cái môn bắn súng.
Này cũng rất là sôi động. Ngoài cái việc.
Họ tập ra thì tính cách của họ.
Cũng hòa đồng.
Sôi động với mọi người. Nhưng mà bởi vì.
Cái quá trình tập luyện của vận động viên ấy.
Thì làm cho cái tính cách của.
Vận động viên cần trầm tĩnh hơn.
Tốt hơn cho cái công việc và tốt hơn.
Bộ môn bắn súng.
Bởi vì nếu như bạn.
Lúc nào cũng cảm thấy.
Sôi động, bạn muốn nghe cái gì đó.
Mạnh hơn mà nhanh hơn.
Hay là rộn ràng hơn.
Thì rõ ràng là khó phù hợp.
Nó có thể là tĩnh tâm cho bạn.
Có nhiều trước đây thì tôi cũng.
Gần như là tôi cũng tính cách tôi cũng.
Khác hơn một chút.
Bây giờ. Nhưng qua.
Qua cái tập luyện bắn súng thì tôi cũng.
Đã có tí chút là thay đổi.
Điều quan trọng là.
Cái bạn phải.
Nhận ra được thấy rằng là nếu như.
Theo đuổi cái môn bắn súng này.
Thì bạn phải có cái sự hóa thân.
Và phải thấy rằng là.
Mình có một cái.
Thần tượng nào đó để mình học tập.
Để mình đi theo.
Thì đấy là.
Là cái mà.
Đòi hỏi có cái quá trình.
Mà bạn rèn luyện thì bạn sẽ phải nhìn nhận.
Vâng, anh đang là một vận động viên ở.
Đang có một cái phong độ đỉnh cao của thể thao Việt Nam.
Khi đã giành thành tích cao nhất tại Olympic.
Anh có một hậu phương khá vững chắc.
Đó chính là vợ cũng như là hai con của mình.
Vậy thì anh có khi nào có ý định?
Rằng là xã này sẽ hướng.
Hai bé nhà mình sẽ đi theo con đường thể thao hay không?
Tôi sẽ tôn trọng.
Các cháu, cái sở thích của các cháu.
Không có cái khái niệm là áp đặt.
Năng khiếu cũng như là về khả năng.
Tuy có thể sau này các cháu.
Tôi có thể phát hiện các cháu.
Thấy thích chơi môn thể thao nào đó.
Hoặc là theo một cái.
Ngành nghề gì đó thì tôi sẽ tôn trọng.
Bởi vì có.
Được cái việc mà.
Năng khiếu hay là có niềm đam mê với.
Với cái ngành nghề đó thì.
Rõ ràng con tôi hay là ai đó.
Mới phát huy được.
Chứ nếu như mình bắt buộc mà theo.
Cái sở thích của mình thì rõ ràng là.
Con mình cũng sẽ khó có thể.
Thành đạt và phát huy được.
Cái giống tôi.
Nên là tôi cũng tôn trọng cái điều này.
Và như vậy là sau này.
Khi mà các cháu lớn, đúng không ạ?
Thích bộ môn nào thì bố mẹ.
Sẽ tôn trọng cũng như sẽ hướng cho con theo đó.
Không áp đặt đúng không ạ? Dạ vâng ạ.
Vậy thì một ngày.
Một ngày bình thường của anh diễn ra với gia đình như thế nào? Anh có thể.
Thường thì một ngày của tôi.
Với gia đình thì buổi sáng tôi.
Nếu như các cháu đang thời gian đi học.
Thì tôi thường giúp.
Vợ tôi đưa các cháu đi học.
Sau đó thì tôi đi.
Nhưng mà thời gian tôi rất là ít.
Bởi vì đa phần là tôi phải.
Nếu ở nhà, nếu mà như ở Việt Nam.
Thì tôi lại phải tập huấn ở trên đội tuyển quốc gia.
Cho nên là tôi cũng.
Luôn luôn tin tưởng.
Và thật sự là phải cảm ơn người vợ tôi.
Là cô ấy rất là.
Cũng như là hy sinh vì.
Gia đình, hy sinh vì tôi.
Để chăm sóc các con.
Do vậy mà những cái thời gian rỗi.
Thì tôi thường là.
Bằng cách là đưa các cháu đi học.
Rồi làm những cái việc.
Trong gia đình.
Có thể bớt đi được cái gánh nặng đối với vợ tôi.
Và khi mà anh Hoàng Xuân Vinh.
Đã vừa mang lại vinh quang.
Cho Việt Nam.
Đã làm cho khiến bao nhiêu trái tim của người Việt Nam.
Đã vui sướng.
Hạnh phúc cùng với lại chiến thắng của anh.
tại olympic rio hai nghìn mười sáu
Thì Tú chắc chắn rằng với bây giờ đây.
Anh Hoàng Xuân Vinh sẽ là một hình tượng, một hình mẫu.
Của rất nhiều các bạn trẻ.
Sẽ theo đuổi rằng là các bạn cũng sẽ yêu thích bộ môn này.
Và mong muốn rằng là chắc chắn sẽ có những mơ ước.
Rằng mình sẽ trở thành một vận động viên.
Xạ thủ của Việt Nam.
Cũng sẽ mang vinh quang lại cho Việt Nam trong tương lai.
Vậy bây giờ đây để nói.
Những lời chia sẻ cũng như.
Những thông điệp đến với các bạn trẻ.
Của Việt Nam mà cũng yêu thích thể thao.
Cũng yêu thích bộ môn bắn súng thì anh Hoàng Xuân Vinh sẽ nói gì ạ?
Qua đây thì.
Qua cái chương trình.
Với độc giả thì tôi cũng.
Xin chân thành cảm ơn.
Cũng có một cái lời.
Nhắn nhủ với các bạn trẻ.
Nếu như các bạn có một cái niềm đam mê.
Với môn thể thao bất cứ.
Môn thể thao nào cũng vậy. Hoặc là.
Niềm đam mê trong cuộc sống.
Trong sự nghiệp thì.
Hãy.
Cố gắng rèn luyện và.
Cho dù mình có thất bại.
Nhưng nếu như bạn mình đam mê.
Thì các bạn sẽ cố gắng vượt và sẽ.
Và tin rằng sẽ bạn vượt qua.
Và tôi hy vọng rằng là.
Tương lai thì thể thao Việt Nam.
Nói chung là đối với bắn súng thì.
Có nhiều bạn sẽ.
Cảm thấy mà thích.
Và yêu mến cái bộ môn bắn súng.
Và ngoài ra có thể là các bạn sẽ thậm chí các bạn.
Có thể thành công.
Hơn rất nhiều những thế hệ.
Như chúng tôi đã đạt được.
Dạ vâng, xin được cảm ơn anh rất nhiều.
Thưa quý vị và các bạn thân mến.
Chúng ta đều biết được rằng không có bất cứ một con đường.
Dẫn đến thành công nào trải đầy hoa hồng.
Mà bên cạnh đó còn phải tốn rất nhiều.
Những công sức, những mồ hôi.
Và cả nước mắt nữa, và có phải đánh đổi.
Rất rất nhiều thứ mới có thể đạt được thành công.
Và giống như tất cả quý vị đã cùng theo dõi.
Chặng đường thành công đi đến đỉnh vinh quang.
Của xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Người đã mang lại vinh quang cho nước nhà.
Trong Olympic Rio 2016 vừa qua.
Rõ ràng với những thông điệp và những chia sẻ.
Mà anh Hồ Xuân Vinh đã đưa lại cho tất cả quý vị.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng tất cả quý vị.
Cũng sẽ luôn luôn rèn luyện sức khỏe của chúng ta.
Hàng ngày để rồi chúng ta cũng sẽ đạt được.
Những ước mơ trong cuộc sống của mình.
Cảm ơn anh Hoàng Xuân Vinh rất nhiều đã có.
Khoảng thời gian chia sẻ với những khán giả của.
Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, vì thời lượng chương trình có hạn.
Chính vì vậy mà còn rất nhiều những câu hỏi.
Những thắc mắc của quý vị gửi về cho chúng tôi.
Để mong muốn rằng sẽ được giao lưu với anh Hoàng Xuân Vinh.
Thì chúng tôi xin phép được tạm dừng tại đây.
Để chúng ta sẽ cùng hẹn anh Hoàng Xuân Vinh.
Vào một chương trình khác sắp tới.
Và một lần nữa chúng tôi cũng xin được cảm ơn.
Tất cả quý vị đã cùng quan tâm theo dõi.
Cuộc trò chuyện giữa báo điện tử Sức khỏe và Đời sống.
Cũng với như là xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Trong chương trình ngày hôm nay. Và đừng quên.
Theo dõi những chương trình tiếp theo của chúng tôi.
Ngay bây giờ đây, xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo. Bạn.